các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Đảm bảo đầy đủ thuốc, sinh phẩm, trang thiết bị và lực lượng cán bộ nhân viên y tế sẵn sàng phục vụ cho công tác phòng chống dịch COVID-19 và khám chữa bệnh cho người dân trong dịp Tết.
Tiếp tục chủ động bám sát diễn biến tình hình do chủng mới Omicron gây ra, tăng cường các biện pháp phòng chống dịch, đặc biệt là công tác kiểm tra xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân vi phạm các quy định về phòng chống dịch. Với tinh thần.

Tàng trữ trái phép chất ma túy, một đối tượng vừa bị công an huyện Mường La, tỉnh Sơn La phát hiện bắt giữ.
Đối tượng bị bắt giữ là Tráng A Lộng, sinh năm 1967, trú tại xã Nà Bó, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La. Tang vật thu giữ gần 33 gam heroin, gần 190 viên ma túy tổng hợp và một số vật chứng có liên quan khác.
Tại cơ quan công an, đối tượng Lộng khai nhận đã tàng trữ số ma túy trên để đem đi bán kiếm lời.
Đối tượng truy nã nguy hiểm Nguyễn Văn Lời, 47 tuổi, trú tỉnh Đồng Nai vừa bị công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai bắt giữ thành công sau 11 năm lẩn trốn.
Trước đó vào tháng 11 năm 2009, Nguyễn Văn Hòa, 28 tuổi, chú tỉnh Đồng Nai cùng đồng bọn tổ chức các sòng bạc bịp bằng hình thức là sóc đĩa trên địa bàn huyện Nhân Trạch, thu lợi bất chính số tiền lớn.
Hòa đã thuê Lời và nhiều đối tượng khác tham gia vào đường dây đánh bạc để móc nối.
Đưa rước các con bạc đến sòng bạc và làm nhiệm vụ canh đường nhưng đã bị công an triệt phá, còn Lời đã nhanh chân tẩu thoát và bị công an truy nã.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, vào ngày 31 tháng 1 năm 2022, tức là ngày 30 Tết, Công an huyện Nhân Trạch đã phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai bắt giữ được Lời khi đang lẩn trốn tại địa bàn xã Tân Khánh Trung, huyện Lấp Vò.
Trong ngày đầu năm mới, tức là ngày mùng 1 Tết, công an huyện Đầm Dơi và Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau đã triệt xóa.
Hai tụ điểm đá gà ăn tiền có 82 đối tượng liên quan và tạm giữ nhiều tăng vật.
Tại ấp Hòa Thuận A, đội cảnh sát hình sự kinh tế ma túy công an huyện Đầm Dơi kết hợp cùng công an xã Tân Thuận đã tiến hành bao vây sân trống và bắt quả tang 44 đối tượng tham gia đá gà ăn tiền.
Tăng vật thu được tại sân gà và trên người của các đối tượng gồm 7 con gà, 6 cặp cựa, 20 cuộn băng keo, 39 xe mô tô và hơn 40 triệu đồng.
Cũng vào chiều ngày mùng 1 Tết, đội cảnh sát hình sự kinh tế ma túy công an huyện Trần Văn Thời và công an thị trấn Sông Đốc kết hợp triệt xóa một tụ điểm đá gà tại thị trấn Sông Đốc.
Có 39 đối tượng tham gia, tạm giữ 7 con gà, hai cặp cựa và trên 10 triệu đồng.
Các đối tượng có liên quan và tang vật đã được chuyển về công an huyện Đầm Dơi và Trần Văn Thời để xử lý theo đúng quy định.

Tết là dịp để chúng ta đoàn viên sum vầy.
Đặc biệt là phút giao thừa là thời khắc vô cùng ý nghĩa để mỗi thành viên ở bên nhau đón chờ thời khắc chuyển giao năm cũ và năm mới.
Thế nhưng trong giây phút thiêng liêng ấy thì rất nhiều cán bộ chiến sĩ lực lượng công an đã phải tạm gác lại niềm riêng.
Thực hiện nhiệm vụ trực Tết, sẵn sàng tinh thần chiến đấu cao nhất, mang Tết an vui đến với mọi người mọi nhà.
Câu chuyện trực Tết đêm 30 của những cán bộ chiến sĩ cảnh sát hình sự công an tỉnh Lào Cai sẽ giúp quý vị hiểu hơn về những hy sinh thầm lặng đó.
Là đơn vị nòng cốt trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, đặc biệt án nghiêm trọng hay xảy ra trong những ngày Tết.
Nên ngày 30 Tết, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lào Cai trực gần như 100% quân số, không kể nam hay nữ. Khoảng thời gian trước và sau giao thừa thì mỗi đồng chí cán bộ chiến sĩ sẽ có 5 phút thì chúng ta gọi.

nên ngày ba mươi tết phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh lào cai trực gần như một trăm linh quân số không kể nam hay nữ